Thưa quý vị, thông tư 04/2022 của Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu môn thi mô phỏng lái xe ô tô.
Được áp dụng trong phạm vi cả nước đối với các hạng bằng B1, B2, C, D, E và FC.
Và kể từ tháng 6 năm 2022 thì môn thi mô phỏng trên màn hình các tình huống giao thông.
Áp dụng trong kỳ thi giấy phép lái ô tô.
Vâng, sau hơn một năm áp dụng thì nhiều sở giao thông vận tải ở các địa phương.
Đã đề xuất bỏ phần thi mô phỏng lái xe vì phần mềm không sát với thực tế.
Thậm chí là mang ý kiến là đánh đố người thi.
Rất đông cư dân mạng đã lên tiếng ủng hộ đề xuất này.
Góp ý về sửa đổi quy định đào tạo sát hạch lái xe.
Nhiều đơn vị cho rằng phần mềm mô phỏng thiếu thực tế, đánh đố người thi.
Thí sinh dự sát hạch hoàn toàn bị áp đặt theo ý chí chủ quan của người viết phần mềm.
Không phù hợp với thực tế khi tham.
Đồng tình với quan điểm này, cư dân mạng cho rằng trong thực tế.
Người lái xe muốn lái xe an toàn thường xử lý sớm, xử lý trước khi phát hiện tình huống nguy hiểm.
Tức là càng sớm thì càng an toàn.
Thế nhưng ngược đời là khi thi sát hạch.
Thí sinh cần xử lý trước 0,01% giây là bị không điểm.
Thật sự điều này là bất cập, không hợp lý.
Bấm chậm, thang điểm giảm dần từ 4 về 3, 2, 1 và 0 điểm.
Thế nhưng bấm sớm sẽ bị không điểm.
Cần sát với thực tế hơn, đồng thời phải xem lại cách chấm điểm.
Tại sao không lập trình mô phỏng buồng lái gồm vô lăng, chân ga, chân phanh, xi nhan?
Người thi sử dụng như đang ngồi trên xe, gặp các tình huống giả định thì xử lý bằng cách đạp phanh, đánh lái.
Theo cư dân mạng và đại diện các cơ sở đào tạo.
Thì Cục Đường bộ Việt Nam cần sớm xem xét lại phần thi mô phỏng này.
Hoặc là bỏ luôn hoặc là phải điều chỉnh.
Hiện nay rất nhiều người dù có kinh nghiệm lái xe hàng chục năm thì thử vẫn rớt.
Khi đi trên đường gặp tình huống nguy hiểm.
Mỗi người sẽ có cách phản ứng và xử lý tình huống khác nhau.
Không thể lập trình, bắt buộc xử lý máy móc như chơi game được. Phần mềm mô phỏng thời nay mà còn tệ hơn.
Mình làm bài kết thúc môn, trong đó mô phỏng được 30 điểm.
Nếu thực hành xong, quay lại sát hạch, làm lại mô phỏng, không biết liệu có đạt được 35 trên 50 không?
Mình thấy nó rập khuôn, nếu cứ để phần này trong đề thi sát hạch.
Sẽ rất tốn thời gian của rất nhiều người.
Vì phải thi đi thi lại khi đã có thực hành chạy đát thay thế.
Phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông nên là công cụ hỗ trợ đào tạo.
Giúp trang bị kiến thức, kỹ năng cho người học vận dụng vào quá trình lái xe sau này.
Nhiều tình huống đưa ra trong phần mềm có điểm chuẩn vô lý.
Thậm chí không đúng với phản xạ thực tế của người lái xe trên đường.
Một số cư dân mạng cho biết, việc thi theo phần mềm khiến người học lái xe gặp rất nhiều khó khăn.
Hầu hết người học ghi nhớ như học thuộc bài.
Chứ chưa thể xử lý theo đúng phản xạ thực tế.
Dù quan sát tốt tới đâu, phản xạ nhanh thế nào, vẫn không thể có điểm cao, thậm chí bị không điểm.
Như vậy, mục đích đo phản xạ của người học khó đạt được trong chương trình học và thi mô phỏng.
Đơn cử tình huống 116, xe học viên đang đi trên đường gặp biển báo.
Tại các thang điểm 5, 4, 3, không có dấu hiệu nào để người lái xe nhận diện được tình huống nguy hiểm để bấm.
Đến khi hòn đá từ trên núi rơi xuống và người lái nhìn thấy bấm thì chỉ được 2 hoặc 1 điểm.
Thậm chí bị điểm liệt.
Tình huống 110 còn thách đố hơn khi trong thang điểm chuẩn và các thang điểm 4,
Người lái xe không hề thấy một dấu hiệu nào báo tình huống nguy hiểm để bấm nút.
Tôi thấy bối rối ở cặp tình huống 75 và 83 đều xuất hiện con bò khi đang lái xe.
Tuy nhiên, tình huống 83 thì phải dừng lại, còn 75 thì bỏ qua, tiếp tục chạy đến khi gặp em bé đi ra đường mới bấm.
ngoài ra có những tình huống thực tế do hình ảnh mờ như tình huống bảy mươi sáu

Có một em bé băng ra đường nhưng rất khó quan sát do chất lượng hình ảnh kém.
Các tình huống 18, 36, 63, 99, 118 khiến người học bối rối.
Bắt buộc học thuộc lòng rồi bấm trước khi xảy ra tình huống để lấy được điểm cao.
Theo thống kê, tỷ lệ rớt phần thi mô phỏng là 10.
Nhiều thí sinh giáo viên dạy lái nhận xét.
Thi lấy bằng lái ô tô hiện nay sợ rất nhất là phần thi mô phỏng.
Việc học mẹo để thi hoàn toàn không có tính ứng dụng thực tiễn mà chỉ đối phó.
Cộng đồng cư dân mạng đều nêu quan điểm có thể đưa phần mềm mô phỏng.
Vào chương trình đào tạo môn xử lý tình huống giao thông để người học làm quen.
Còn nên bỏ quy định phải sát hạch nội dung lý thuyết mô phỏng các tình huống giao thông.
Hoặc ít nhất cần điều chỉnh lại 120 câu hỏi mô phỏng tình huống.
Và cách chấm điểm cho phù hợp với thực tế.
Quan điểm của bạn như thế nào về đề xuất này?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của chương trình công an nhân dân